Thưa quý vị, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa trình Thủ tướng Chính phủ về lộ trình mở cửa hoạt động du lịch quốc tế đảm bảo an toàn hiệu quả.
Theo đó, sẽ mở cửa hoàn toàn hoạt động dịch vụ du lịch đón quốc tế, đón khách nước ngoài đến Việt Nam và đưa khách du lịch nước ngoài qua tất cả các cửa khẩu quốc tế từ ngày 31 tháng 3 tới đây.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp vì dự kiến đến tháng 3, Việt Nam sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mũi 3 vaccine phòng COVID-19, đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Đây cũng là khoảng thời gian để các bộ ngành liên quan điều chỉnh các quy định phòng dịch.
Các doanh nghiệp du lịch cũng có thời gian hoàn thiện và triển khai kế hoạch truyền thông, xúc tiến quảng bá, kết nối thị trường và chuẩn bị đón khách du lịch quốc tế vào dịp cao điểm.
Cùng với những tín hiệu tích cực từ thị trường du lịch đầu năm mới đến từ các doanh nghiệp và địa phương, Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 là cơ hội để các doanh nghiệp du lịch khởi động một mùa du lịch mới, mang theo nhiều niềm hy vọng về một năm mới phát triển hơn.
Mới đây, tỉnh Khánh Hòa cũng đã tổ chức lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên xông đất dịp Tết Nguyên đán năm nay.
chuyến bay vn một nghìn năm trăm năm mươi một của hãng hàng không quốc gia việt nam airlines

Đã đưa 139 du khách từ Hà Nội đến sông đất Khánh Hòa vào lúc 8 giờ 55 phút sáng nay.
Lễ đón khách du lịch đầu năm 2022 được tổ chức tại ga đến nội địa trong không khí trang trọng và thân thiện.
Ngay khi xuống sân bay, các hành khách đều nhận được hoa và bao lì xì may mắn.
Ba vị khách đầu tiên sông đất Nha Trang, Khánh Hòa còn nhận được những phần quà đặc biệt của Vietnam Airlines.
Phấn khởi trước sự đón tiếp nồng hậu, các hành khách bày tỏ sự xúc động khi được tỉnh.
Đón tiếp chú đáo, nhiệt tình.
Đối với Khánh Hòa từ rất lâu rồi, đã là một khách thường xuyên rồi.
Và do đó mình năm nay mình lại quyết định chọn Khánh Hòa là nơi quay lại.
Ngay sau khi mà hết giãn cách và đưa cả gia đình cùng bạn bè vào đây du lịch.
Mình luôn luôn nghĩ rằng là Khánh Hòa không chỉ là một điểm đến an toàn.
Mà còn là nơi mà từ trước đến giờ mình vẫn luôn đánh giá cao là chất lượng dịch vụ về du lịch của Khánh Hòa là cực kỳ tốt.
Lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Là sự kiện mở màn cho chuỗi các hoạt động trong năm 2022 của ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Đồng thời tăng cường truyền thông quảng bá, khẳng định vị thế của du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Luôn là điểm đến du lịch an toàn, chất lượng và hấp dẫn.
Cũng như là sự kiện để tạo bước đà sang một năm mới.
Ngành du lịch Khánh Hòa nói chung và các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tỉnh nói riêng.
Sẽ vượt qua khó khăn, ổn định hoạt động và lấy lại đà tăng trưởng.
Chúng tôi xác định thị trường.
Khách du lịch nội địa vẫn là thị trường chính của du lịch Việt Nam.
Và trong năm 2022, chúng tôi sẽ tổ chức hàng loạt các sự kiện.
Để tổ chức kích cầu quảng bá hình ảnh du lịch Nha Trang, Khánh Hòa.
Đến với bạn bè trong nước cũng như quốc tế.
Và chúng tôi sẽ thực hiện các chương trình roadshow.
Tại một số thị trường của các tỉnh như là thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Đồng bằng sông Cửu Long và tổ chức liên kết vùng.
Để phát triển sản phẩm.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường công tác nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay để thích nghi với lại tình hình mới.
Chúng tôi cũng sẽ có nhiều cái chương trình để mà phục vụ triển khai.
Đến khách du lịch quốc tế trong cái thời gian đến năm 2022.
Theo Sở Du lịch Khánh Hòa, sau khoảng hơn 2 tháng triển khai thực hiện thí điểm.
Đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Theo các chương trình.
Du lịch chọn gói thông qua các chuyến bay thuê bao và thương mại quốc tế.
Tính đến ngày 25 tháng 1, đã có 28 chuyến bay chở khách quốc tế.
Từ các nước Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia với gần 7.000 khách đến với Khánh Hòa.
Năm 2022, ngành du lịch Khánh Hòa phấn đấu đón hơn 1,2 triệu lượt khách.
Tăng 100% so với năm 2021, trong đó có 1,16 triệu lượt khách nội địa.
Và 40.000 lượt khách quốc tế.
Doanh thu du lịch đạt 4.000 tỷ đồng, tăng 80% so với năm 2021.
Theo dữ liệu của Tổng cục Thống kê, trong tháng 1 năm 2022 đã có khoảng 38.400 doanh nghiệp rời thị trường.
Đây là mức cao nhất tính theo tháng từ trước đến nay và gấp gần 3 lần 3 tháng cuối năm ngoái.
Trong số này gần 29.300.

Doanh nghiệp chờ làm thủ tục giải thể, đều tăng hai chữ số so với cuối cùng kỳ năm ngoái.
Số lượng hoàn tất thủ tục giải thể giảm nhẹ còn hơn 2 doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tháng giáp Tết có gần 19.100 doanh nghiệp trở lại hoạt động sau thời gian dài đóng cửa.
Con số này tăng đến 353% so với tháng trước.
Các trung tâm kinh tế lớn của cả nước là đều ghi nhận lượng doanh nghiệp mới cao hơn cùng kỳ.
Tại Hà Nội, tháng đầu năm dương lịch có hơn
Hai trăm năm mươi doanh nghiệp được thành lập và 4.583 doanh nghiệp hoạt động lại.
Tp hcm cũng cấp phép cho gần 2 doanh nghiệp mới với số vốn tăng 3 lần so với cùng kỳ.
Một tin vui đầu năm về việc giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ khi Bộ Giao thông Vận tải mới đây.
Đã có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị triển khai thực hiện việc điều chỉnh mức giá phí dịch vụ, đảm bảo đồng bộ, thống nhất.
Bộ Giao thông Vận tải đã gửi văn bản tới.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC, Công ty cổ phần Giao thông số Việt Nam.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Các nhà đầu tư bot yêu cầu triển khai giảm thuế giá trị gia tăng theo Nghị định số 15 2022 đối với giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo đó, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã điều chỉnh giảm 2% phí dịch vụ sử dụng các tuyến đường cao tốc.
Do tổng công ty đang quản lý vận hành khai thác.
Thời điểm áp dụng từ giờ ngày 1 tháng 2 năm 2022 đến hết ngày.
31 tháng 12 năm 2022. Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết việc thay đổi mức giá dịch vụ sử dụng đường bộ có thể sẽ gây ùn tắc.
Tại các trạm thu phí, đặc biệt tại các làn thu phí một dừng.
Còn với thị trường mua sắm trong những ngày đầu năm mới, nhiều điểm bán lẻ đã mở cửa ngay ngày mùng 2 Tết.
Với chương trình chào đón năm mới mang đến nhiều ưu đãi và khuyến mãi cho khách hàng.
Trong Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, có một số nhà bán lẻ kinh doanh hàng hóa tiêu dùng thiết yếu.
Hàng ăn uống, nước giải khát trên địa bàn tp hcm mở cửa phục vụ xuyên Tết.
Bên cạnh đó, qua khảo sát tại mạng lưới chợ truyền thống trên địa bàn tp hcm như Bến Thành, Thị Nghè, Bình Triệu.
Bà Chiểu cho thấy hầu hết chợ đã mở cửa hoạt động trở lại từ ngày hôm nay ở những ngành hàng vẫn có nhu cầu thị trường.
Ngay sau Tết như hoa tươi cắt cành, trái cây, rau củ quả, thịt gia cầm, thịt lợn quay.
Theo tiểu thương, thương nhân tại những chợ này, việc mở cửa buôn bán sớm không nằm ngoài mục tiêu tận dụng cơ hội.
Người dân có nhu cầu mua sắm vật phẩm phục vụ lễ khai trương sớm hoặc hóa vàng kết thúc Tết vào ngày mùng 3 Tết.
Những năm gần đây thì quà tặng 12 con giáp đã trở thành món quà ý nghĩa mỗi dịp Tết đến xuân về.
Theo đó, năm nay là năm Nhâm Dần nên linh vật tượng hổ cũng được khá nhiều khách hàng quan tâm và tìm mua làm quà biếu.
Bởi theo quan niệm dân gian, quà tặng tượng trưng cho con giáp sẽ mang lại may mắn, tài lộc đến cho gia chủ trong năm mới với mong muốn thiên thời địa lợi.
Năm nay, thị trường mua bán những sản phẩm liên quan đến hổ phong thủy được nhiều khách hàng ưa chuộng.
Nắm bắt được nhu cầu đó, nhiều cửa hàng nhanh chóng cho ra đời những mẫu mã kiểu dáng linh vật hổ thu hút người dùng.
Các mẫu tượng lên kệ năm nay có mẫu mã kích thước tương đối đa dạng, mang nhiều ý nghĩa.
Giá các sản phẩm này giao động từ vài triệu đến vài chục triệu đồng tùy vào kích thước, hình dáng của mỗi loại. Những sản phẩm tôi làm ra thì tôi đều nâng tầm.
Nó trở thành tác phẩm. Bởi nhẽ là với cái vẻ đẹp thẩm mỹ, với cái vẻ đẹp thẩm mỹ trên từng tác phẩm ra thì ngoài ra thì tôi còn gắn vào đó những cái câu chuyện mang giá trị dân gian, mang chiều hướng tích cực.
Chẳng hạn như series hổ lần này thì trên những cái bức tượng hổ thì tôi đều có gắn những cái câu chuyện dân gian hoặc là những cái trăn trở sáng tác của người nghệ sĩ.
Mang cái chiều hướng tích cực cho hình tượng hổ.
Điểm thu hút của những linh vật tượng hổ phải kể đến nghệ thuật chế tác thủ công tinh xảo.
Tạo nên những bức tượng sống động và có công năng sử dụng khác nhau.
Trình độ chế tác thể hiện rõ trong các tác phẩm với những đường nét uyển chuyển và tinh tế.
Với những giá trị và ý nghĩa riêng.
Nên linh vật tượng hổ năm nay cũng được nhiều khách hàng săn lùng để làm quà biếu trang trí nhà cửa.
Bản thân những người am hiểu nghệ thuật ấy.
Khi mà nhìn vào từng cái tác phẩm Quân Hồ ở đây ấy.
Thì chắc là sẽ mê mẩn và sẽ chọn ngay cho mình một món quà đầu năm.
Trang trí tại nhà hoặc là biếu tặng người thân.
Mỗi một sản phẩm ấy nó đều có một cái tính ứng dụng rất là riêng.
Ví dụ như là những cái sản phẩm thì làm thành lọ hoa.
Những sản phẩm để mà đốt trầm hương.
Thì nó rất là thích ứng, ứng dụng với cuộc sống mà hiện đại mà mọi người mà đang hướng tới như thế này.
Các sản phẩm ở đây có giá là từ vài triệu đến vài chục triệu.
Nhưng mình không quan tâm lắm.
Quan tâm của mình là mình tìm được cái sản phẩm ưng ý.
Từ nghệ nhân làm ra.
Để mua về tặng người thân và bạn bè dịp Tết Nhâm Dần này.
Trên thị trường hiện nay, tượng hổ phong thủy được thiết kế và chế tác với nhiều chất liệu như đá tự nhiên, gỗ, đồng hay các kim loại quý khác.
Tuy nhiên, tượng gỗ vẫn được nhiều khách hàng tìm và mua hơn cả.
Và hy vọng với những tài hoa của mỗi nghệ nhân cũng sẽ là món quà ý nghĩa cho mỗi người về một năm mới an khang, sung túc.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
không khó để người dân có thể tìm được sản phẩm ứng ý
Các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên các mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Cảnh giác ngay sau đây.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Có đúng là cái vòng này hay cái tượng Phật này đã được thầy trụ trì chùa trì chú và gửi đến cho hay không?
Hay là có tổ chức các cái khóa lễ ở trên chùa cổ để mà cung tài lộc hay không.
Thì khi nhận được các cái thông tin như vậy, các thầy đều nói là chùa không làm cái việc đó.
Và bây giờ còn nguy hiểm hơn đó là gì?
Là họ còn đem đến từng nhà những người Phật tử và xin lại cái số tiền là bằng này bằng này.
Cái số tiền khoảng 400.000 hay là 450.000.
Có những người rồi là khóc lóc là đã.
Tin theo đã chuyển tiền cho họ.
Mọi người đã lặn lội từ miền Nam, thậm chí từ miền Trung về đến đây nhưng cũng không có cái việc đó.
Ngoài việc livestream bói toán, bán hàng phong thủy giả.
Nhiều đối tượng còn lừa đảo người dân bằng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Như gọi điện thông báo khách hàng sẽ được tặng miễn phí vòng tài lộc.
Có trị giá cao, được các thầy mang từ chùa vàng Thái Lan về.
Tuy nhiên, người dân vẫn phải trả các khoản phí về tiền công, tiền bảo hiểm hàng hóa lên tới vài trăm nghìn đồng.
Cước phí thôi chị nhé. Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản.
Nào khác đâu ạ.
Đúng trong đạo Phật thì cũng có những cái chuyện là người ta dùng các cái tràng hạt.
Để dành cho các cái nhà sư cũng như cho các Phật tử.
Người ta dùng để người ta lần người ta tụng niệm.
Và để mà tĩnh tâm lại.
Thì cái đấy hoàn toàn là rất là tốt.
Tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có hành vi như vậy.
Và chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi.
Trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác, một hiện tượng khác.
Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào.
Các cái tổ chức tôn giáo nào.
Mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi.
Thì tôi cho rằng thì đấy không phải là những cái giá trị văn hóa tốt đẹp.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội.
Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh.
Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy.
Những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm.
Để người dân được yên tâm.
Tại kho K870 thuộc Cục Quân khí, Tổng cục Kỹ thuật, Bộ Quốc phòng.
Tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đã bất ngờ phát nổ lớn.
Thời điểm trên, lực lượng trực đã sẵn sàng chiến đấu của kho 870.
Nằm trên địa bàn xã Ia Sao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Đi tuần tra.
Phát hiện tại khu vực kỹ thuật nhà kho số 25.
Nơi chứa đạn pháo cao xạ 23 mm.
Thu hồi từ kháng chiến chống Mỹ.
Số lượng ít, phát ra tiếng nổ và có khói bốc lên.
Đơn vị đã báo cáo và triển khai các biện pháp kịp thời dập tắt vụ cháy nổ.
Đảm bảo an toàn theo phương án đã xác định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng kịp thời chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan khắc phục hậu quả.
Nhận định ban đầu do đạn cũ là đạn cấp 5 tự cháy nổ.
Vụ việc không có thiệt hại về người.
Và đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nổ này.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến 14 h 30 phút ngày hôm nay, tổng số liều đã tiêm ở Việt Nam là gần 181,6 triệu liều.
Trong đó vào ngày 1 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Hệ thống y tế đã tiêm hơn 150.000 liều.
Và đây là nỗ lực của cả hệ thống y tế trong thực hiện chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân năm 2021.
Tiêm chủng xuyên Tết.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc thần tốc thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Toàn hệ thống y tế cả nước đã rất nỗ lực.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine cho các đối tượng.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Tính đến hết tháng 1 năm 2022, Bộ Y tế đã tiếp nhận đủ số vaccine phòng covid mười chín.
Mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
trong tổng số hai trăm mười ba bảy triệu liều đã tiếp nhận

Đã phân bổ 196 triệu liều.
Còn khoảng 17,7 triệu liều chưa phân bổ do mới được tiếp nhận.
Cần tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng và xuất xưởng vaccine.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tính từ ngày 31 tháng 1 năm 2022 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người và bị thương 33 người.
toàn bộ số vụ tàn nạn trên đều xảy ra

Và so với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Ba ngày qua trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô.
Tước 210 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn đã xử lý 388 trường hợp.
Trường hợp ma túy là một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.
Qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cao tốc trong 3 ngày qua.
Đã phát hiện 364 phương tiện vi phạm.
Có 11 phương tiện bị lực lượng chức năng dừng lập biên bản vi phạm.
Thưa quý vị, tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân đã quá quen thuộc với hình ảnh.
Đông đúc, tấp nập và ùn tắc giao thông thường ngày.
Tuy nhiên, vào những ngày lễ Tết.
Đặc biệt là Tết Nguyên đán.
Thì đường phố lại hoàn toàn thông thoáng và bình yên.
Khi không còn bị áp lực về mật độ tham gia giao thông.
Thì ý thức của người dân khi điều khiển các phương tiện.
Trong ngày Tết sẽ như thế nào?
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội.
Tại những tuyến đường chính trung tâm Hà Nội.
Vào những ngày này không còn cảnh ùn tắc, chen lấn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân du xuân đón Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn thực hiện nhiệm vụ.
Tại các ngã tư.
Người dân đa phần chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông.
Khi điều khiển phương tiện.
Trường hợp vi phạm như không đội mũ bảo hiểm.
Được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe.
Chào chị nhé.
chị tham gia giao thông là không đội ngũ bảo hiểm rồi

chị đi lễ ngay chùa ở đây
Của chị với. Chị chỉ không mang, chị đi lễ ngay chùa đây. Vừa hai.
Mẹ con mà đi ra chùa một tí sáng mùng 1.
Thì thôi có gì thì chị đã biết lỗi rồi.
Thì thôi năm mới thì chị xin sửa sai.
Chị đội mũ vào cho em. Hôm nay nhá, hôm nay nhắc nhở chị nhá.
Tại ngã tư.
Người điều khiển phương tiện tuân thủ.
và di chuyển theo đèn tín hiệu.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông.
Năm nay so với mọi năm là ít hơn.
Do là một phần do dịch bệnh.
Cũng như là chủ trương thành phố.
Là cũng không.
Tổ chức các hoạt động gì đông người.
Trong những ngày này.
Được ban chỉ huy đội.
Cũng như là lãnh đạo phòng chỉ đạo là chủ yếu là tập trung.
Hướng dẫn để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giúp người dân.
Đi lại đón Tết.
Nhưng bên cạnh đấy là.
Chúng tôi được chỉ đạo rất quyết liệt.
Các tổ tuần tra tập trung.
Xử lý các hành vi vi phạm như thanh thiếu niên.
Không đội mũ bảo hiểm.
Tụ tập phóng nhanh vượt ẩu.
Cũng như đặc biệt những hành vi.
Sử dụng rượu bia.
Khi tham gia giao thông.
Trên tuyến đường Thanh Niên có nhiều đền, chùa.
Như mọi năm sẽ tập trung đông người.
Tuy nhiên năm nay, lượng người và phương tiện đổ về đây.
Tình giao thông trên tuyến địa bàn.
Thì tình rất là bình thường.
Bây giờ các chùa chiền lễ hội thì của nhà nước lớn.
Thì bây giờ là không mở lên là.
Giao thông bình thường nhưng mà cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát số 2 cũng phải đảm bảo công tác.
Ứng trực ngoài giờ làm tốt hoàn thành nhiệm vụ.
Được giao, được sự phân công.
Đảm bảo Tết cho người dân đi lại một cách an toàn.
Thông suốt và vui vẻ.
Kết hợp nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Tổ công tác nhắc nhở tuyên truyền một số trường hợp.
Không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe máy.
Người vi phạm đưa ra những lý do khác nhau.
Chắc chắn là ngày thường thì em sẽ đội mũ.
Nhưng mà ngày Tết thì em cũng có phần chủ quan là.
Đi chơi thì sẽ không đội mũ ạ.
Em đã vi phạm luật giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm.
Sẽ gây mất an toàn cho cả mình.
Và cả người tham gia giao thông khác. Là cứ ra bước chân ra khỏi nhà là đội, nhưng hôm nay là em hơi bị chủ quan một chút. Là khi ra từ nhà ra đây gần quá, ngay đầu dốc ra đây, thế nên là cũng em hơi chủ quan, là cái sai.
Đối với một số tuyến cao tốc như Hà Nội Lào Cai.
Lượng phương tiện lưu thông trên tuyến đã giảm từ ngày mùng 1 Tết.
Theo lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Phụ trách tuyến cho biết.
Tính riêng ngày mùng 1 đã có hơn 200 lượt xe vi phạm.
Con số này sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng xe máy di chuyển lên cao tốc đã xuất hiện.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Cái việc xe mô tô đi vào đường cao tốc thì nó rất là nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà gặp lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì thường các người điều khiển phương tiện mô tô thường là quay đầu.
Hoặc quay đầu để đi ra đường cao tốc.
Cái việc xử lý các phương tiện mô tô đi vào cao tốc.
Cũng như các phương tiện cấm đi vào đường cao tốc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông khi dừng xe được xử lý.
Thì sẽ xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm giao thông trong những ngày tới.
Chính vì vậy, người dân khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cần chấp hành nghiêm chỉnh theo quy định.
Đảm bảo sự an toàn cho chính bản thân và những người xung quanh.
Là xã vùng cao của huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Với địa hình tương đối phức tạp, dân cư phân bố không tập trung.
Dân cư là đồng bào dân tộc ít người.
Phìn ngan, tiềm ẩn nguy cơ nảy sinh những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Và để đảm bảo sự bình yên trên địa bàn.
Lực lượng công an xã bên cạnh việc chủ động xây dựng kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Còn ngày đêm bám bản, ăn Tết cùng với bà con.
Góp phần bảo vệ mùa xuân nơi dẻo cao của Tổ quốc.
Hôm nay, công an xã Phìn Ngan đến ăn Tết với bà con đồng bào Dao.
Tại nhà sinh hoạt cộng đồng.
Không khí chuẩn bị Tết náo nức cả một vùng.
Với chị Tần Sử Mẩy, trưởng thôn Van Hồ.
Một thành viên tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của xã.
Việc công an chính quy ở lại ăn Tết với bà con.
Càng khiến chị và dân bản yên tâm.
Về tình hình an ninh trật tự.
Hôm nay là một ngày rất là vui và vui vẻ.
Được các anh công an chính quy cùng về cùng trải nghiệm.
Mổ lợn, mổ gà và gói bánh.
Cùng nấu nướng để trải nghiệm Tết cổ truyền của thôn bản.
Ở bản an ninh trật tự ở thôn rất là ổn định.
Không có tệ nạn trộm cắp, đánh nhau, đánh chửi nhau, mất đoàn kết.
Còn với Trung tá Đinh Văn Mạnh.
Từ khi nhận nhiệm vụ trưởng công an xã.
năm nào đồng bản trở lại tình hình an ninh trật tự
Anh và đồng đội cũng ở lại đón Tết cùng bà con.
Tuy phải xa gia đình.
Nhưng đây chính là cơ hội.
Để lực lượng công an xã chính quy.
Thêm gần gũi, gắn bó với đồng bào.
Qua đó góp phần thực hiện tốt hơn.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở vùng đất còn nhiều khó khăn này.
Ngoài cái việc mà ăn Tết với người dân.
Thì những cái ngày mà bình thường ấy.
Cán bộ công an xã thì cũng luôn luôn xuống.
Đến với người dân.
Đến người dân.
Quá trình đi công tác.
Thì cái địa bàn thì nó cũng rất là xa xôi.
Các đồng chí chiến sĩ công an xã.
Sau khi mà đi.
Làm ở trên địa bàn.
Đến với các thôn.
Đến với nhà dân.
Thường là ở lại ăn ở.
Sinh hoạt cùng với người dân.
Bên cạnh đó thì cũng xem xét.
Các khó khăn vướng mắc.
Để nắm bắt, để giải quyết.
Các mâu thuẫn.
Nhờ ba cùng.
Cùng ăn cùng.
Ở cùng làm với nhân dân.
Năm qua, công an xã Phìn Ngan.
Đã xây dựng hiệu quả được ba mô hình tự quản.
Về an ninh trật tự.
Như thôn bản bình yên, gia đình hạnh phúc.
Dòng họ Vàng tự quản.
Và thôn tự quản về an ninh trật tự.
Không có tệ nạn xã hội.
Từ khi các mô hình trên đi vào hoạt động.
Người dân địa phương dần nâng cao tính chủ động.
Trong tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Từ khi mà có cái chủ trương.
Lực lượng chính quy.
Về địa phương.
Đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Thì chúng tôi cũng nhìn thấy nhận thấy.
Rằng là tình hình về an ninh trật tự.
Cũng được đảm bảo.
Song song với cái việc.
Nắm tình hình đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa phương thì.
Các đồng chí cũng gần gũi.
Và giúp đỡ bà con nhân dân.
Xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là phát triển kinh tế địa phương.
Một mùa xuân nữa lại về.
Nâng chén rượu nồng ngày Tết.
Mà ấm tình quân.

các đồng chí cũng nhận thấy
Trọng trách bảo vệ an ninh trật tự.
Nơi dẻo cao còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Song mỗi cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Vẫn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Các anh cũng đón Tết cổ truyền.
Nhưng theo cách riêng của mình.
Đó là bám bản.
Đảm bảo bình yên cho từng bản làng.
Xóm nhỏ thân yêu.
Quý vị thân mến.
Xin chữ cho chữ.
Là một phong tục truyền thống của người Việt.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Và đây được coi là nét văn hóa.
Gắn liền với truyền thống hiếu học của dân tộc.
Và hình ảnh ông Đồ.
Mặc áo dài, đội khăn đóng.
Bày mực tàu giấy đỏ.
Trở nên rất đỗi quen thuộc với bất cứ người Việt nào.
Và mời quý vị hãy cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Thưa quý vị.
Việt Nam vốn là dân tộc trọng khoa cử.
Vì vậy mỗi dịp đầu năm.
Người Việt thường gửi ước vọng của mình.
Qua những nét chữ, thông qua tục xin chữ đầu năm.
Và ngày hôm nay, xin mời quý vị.
Hãy cùng chúng tôi thực hiện.
Nghi thức tốt đẹp này của dân tộc Việt Nam.
Qua ngàn đời nay.
Thầy đồ Trần Đình Cường.
Là một trong những người theo nghề viết chữ thư pháp lâu năm.
Với người xin chữ.
Ai cũng mãn nhãn khi thưởng thức những nét chữ tài hoa.
Điêu luyện của người viết.
Thực ra nó là một môn nghệ thuật.
Mà rất là cuốn hút.
Nó khi mình viết xong.
Một cái tác phẩm đẹp.
Tự mình thấy nó vui vẻ, nó sung sướng.
Nó như là vừa được ăn một bữa tiệc ngon xong.
Vì chữ này đi.

Người ta gọi là thư họa đồng nguyên mà.
Mình vẽ đẹp.
Thì nó giống như một bức tranh đẹp.
Những người như thầy đồ Trần Đình Cường.
Đã góp phần gìn giữ nét văn hóa.
Truyền thống của dân tộc.
Giúp những người trẻ nhớ về nguồn cội.
Ngày nay, tục cho chữ diễn ra phổ biến.
Và gần gũi hơn.
Không gian tiến hành cho chữ cũng không hề cầu kỳ.
Chỉ cần có người cho và nhận.
Tục cho chữ được tiến hành đơn giản.
Viết bằng màu mực nước, in trên giấy đỏ.
Có thể viết bằng chữ Hán, chữ thư pháp.
Chữ quốc ngữ.
Tôi chỉ gửi cho tất cả những người.
Mà đam mê thư pháp này.
Một chữ bình an và khỏe mạnh.
An là bình an.
Khang là khỏe mạnh.
Đấy là hai cái mục tiêu đầu tiên.
Mà mình cần đến.
Thưa quý vị, nhân dịp đầu năm mới.
nhâm dần hai nghìn hai mươi một
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã xin được chữ bình an.
Và có lẽ đây cũng chính là mong muốn của quý vị.
trong năm mới hai nghìn hai mươi hai này
thay mặt những người làm chương trình
Chúng tôi chúc quý vị và các bạn có một năm mới.
An khang thịnh vượng, bình an và hạnh phúc.
Thưa quý vị, mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nhà nhà nô nức đón xuân.
Từng dòng người tấp nập lại về quê nhà.
Để đón một mùa xuân mới đầm ấm bên gia đình.
Thì ngay lúc này.
Những người chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Đang phải tạm xa người thân, tạm xa gia đình.
Để thực hiện một nhiệm vụ thiêng liêng.
Đó là thức cho dân ngủ ngon.
Gác cho dân vui chơi ăn Tết cùng với bà con.
Chống khủng bố, tuần tra vũ trang đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến, các địa bàn trọng điểm và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phá các chuyên án hình sự ma túy lớn, truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm. Như vậy các đồng chí biết là trong một năm qua thì lực lượng này tham gia cùng với lực lượng nghiệp vụ phá rất là nhiều cái chuyên án. Mà quá trình làm như thế.
Phải nói là đảm bảo được cái an toàn, tuyệt đối an toàn, không xảy ra những cái vấn đề là phức tạp và ảnh hưởng đến cái sức khỏe của cán bộ chiến sĩ. Năm 2021, Phòng Cảnh sát cơ động đã chủ động đề ra.
Các chương trình kế hoạch tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Các chỉ thị mệnh lệnh.
Của cấp trên.
Chủ động về lực lượng, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Sẵn sàng ra quân.
Nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn và an ninh trật tự.
Tại các điểm bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Bảo vệ an toàn các mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế đến thăm làm việc tại thành phố Cần Thơ.
Hơn 7.550 lượt đồng chí tham gia các hoạt động tuần tra.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Triển khai thực hiện năm cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Hơn 400 lượt đồng chí.
Và 11 lượt sử dụng động vật nghiệp vụ.
Hỗ trợ các đơn vị triệt phá hàng chục chuyên án hình sự ma túy.
Những ngày này, không khí đón Tết.
Ở phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ.
Nhộn nhịp và ấm áp hơn bao giờ hết.
Bằng tình cảm đặc biệt.
Lãnh đạo đơn vị luôn quan tâm chăm lo.
Để cán bộ chiến sĩ đón xuân ấm áp.
Như chính gia đình của mình.
Hiểu được tâm tư, tình cảm của cán bộ chiến sĩ.
Và những chiến sĩ trẻ.
Thì Đảng ủy, ban lãnh đạo phòng cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Cần Thơ.
Trong thời gian qua đã hết sức là quan tâm.
Chăm lo đến đời sống.
Chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ.
Từng đồng chí lãnh đạo phụ trách.
Sẽ đến thăm hỏi.
Động viên các mục tiêu.
Nhất là những mục tiêu ở xa.
Rồi dành những phần quà.
Để tặng cho những gia đình.
Cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, hội viên trong đơn vị.
Ngày xuân không chỉ quan tâm đến việc.
Đón Tết cho các đơn vị.
Tuổi trẻ lực lượng cảnh sát cơ động.
Còn tổ chức nhiều hoạt động an sinh xã hội.
Chung sức vì cộng đồng.
Tặng quà cho 20 gia đình.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ở phường Hương Phú.
Thăm hỏi tặng 10 phần quà cho công đoàn viên.
Và 60 phần quà cho các cháu.
Là con cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu.
Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên và Công đoàn.
Nhận hỗ trợ chăm sóc hai cháu.
Là con cán bộ trong đơn vị không may.
Mồ côi mẹ.
Tổ chức phát hoang tổng vệ sinh môi trường.
Thu gom rác thải các tuyến đường.
Nơi đơn vị đóng quân.
Tạo cảnh quan sạch đẹp.
Cùng nhân dân vui đón mùa xuân.
Bình an, hạnh phúc.
Với niềm tin, khí thế thi đua.
Trong năm mới, toàn lực lượng.
Công an thành phố tiếp tục đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Toàn diện, thực sự là thanh bảo kiếm.
Sắc bén, là lá chắn thép.
Vững chắc, bảo vệ Đảng.
Nhà nước, nhân dân.
Xuân Nhâm Dần của các cán bộ chiến sĩ.
Phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ.
Thật vui vẻ, thật đầm ấm.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Và công an thành phố Cần Thơ nói chung.
Đón xuân mới với niềm tin về những thành công.
Của đơn vị trên từng lĩnh vực công tác.
Góp phần phục vụ hiệu quả công cuộc phát triển.
Kinh tế xã hội bền vững của thành phố Cần Thơ.
Trong không khí rộn ràng mùa xuân.
Người chiến sĩ công an nơi biên giới.
Đang tất bật chuẩn bị mọi thứ.
Để vừa đảm bảo công tác ứng trực.
Vừa vui xuân đón Tết cùng với đồng đội.
Hơn ai hết, các anh mong muốn mọi người.
Có thể gác lại những lo toan ưu phiền.
Của một năm cũ để đón một năm mới.
Bình an và hạnh phúc.
Như mọi nhà, trụ sở làm việc.
Của công an xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp đang được những người chiến sĩ công an.
Chăm chút từng góc nhỏ.
Màu sắc rực rỡ của hoa.
Điểm tô thêm sắc xuân nơi biên giới.
Năm nay là cái Tết đầu tiên.
Của lực lượng công an xã thị trấn chính quy.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Dù còn phải chuẩn bị nhiều thứ.
Nhưng ưu tiên của các anh là phải lo cho bà con.
Một mùa xuân ấm no, hạnh phúc. Tết này thì tình hình trật tự an ninh thì thấy coi là rất là ổn định, nhân dân cũng thấy cũng phấn khởi và vui vẻ.
Là một xã biên giới của huyện Hồng Ngự.
Công an xã Thường Lạc.
Luôn là lực lượng nòng cốt đi đầu.
Trong tấn công trấn áp tội phạm ở địa phương.
Thực hiện có hiệu quả các mô hình cách làm hay.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Như mô hình cai nghiện tại cộng đồng dân cư.
Đã cảm hóa được 8 đối tượng từ bỏ ma túy.
Mô hình tổ tự quản đường biên.
Cột mốc và an ninh trật tự.
Tuyến biên giới.
Mô hình camera an ninh.
Là xã đầu tiên trên địa bàn huyện.
Thực hiện mô hình Zalo an ninh.
Để tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm.
Kết hợp tuyên truyền cho nhân dân.
Các quy định của pháp luật.
Công an xã sẽ phối hợp.
Mỗi ngày khoảng 3 lượt tuần tra về ban ngày.
Và hai lượt về ban đêm.
Để xử lý đối với những nhóm đối tượng.
Có hành vi chạy xe.
Rú ga trong đêm khuya.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng.
Đóng chân trên địa bàn.
Để quản lý chặt.
Cái tuyến biên giới.
Nhằm để ngăn chặn các đối tượng.
Là vượt nhập tội phạm về ma túy.
Công an xã Thường Lạc đã triệt xóa.
Điểm tệ nạn xã hội.
Bắt 74 vụ vận chuyển hàng cấm.
Thu giữ trên 52 gói thuốc lá ngoại các loại.
Kg đường cát Thái Lan.
Đặc biệt là phối hợp tốt.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Và đồn biên phòng Cầu Muốn.
Triệt xóa thành công chuyên án.
Tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Qua biên giới.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Vào nội địa.
Vượt qua những khó khăn vất vả trong năm cũ.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Thường Lạc.
Huyện Hồng Ngự vẫn bám sát địa bàn.
Cùng đồng đội giữ vững sự bình yên.
Nơi biên cương của Tổ quốc.
Đã xác định khoác lên người chiếc áo blue trắng.
Những người làm ngành y cũng xác định trước.
Những vất vả, khó khăn, thử thách trước mắt.
2 năm đại dịch.
nhiều người quên mất bản thân

cũng có giá trị đối với gia đình và người thân
Có những người 2 năm qua chỉ đón Tết.
Ở bệnh viện giã chiến.
Bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19 số 2.
Phường An Khánh, tp Thủ Đức.
Nơi đang có 8 người bệnh nặng.
Và những người mắc covid mười chín.
Có bệnh nền được điều trị tại đây.
Mùng 2 Tết Nhâm Dần.
Các y bác sĩ vẫn miệt mài với công việc.
2 năm qua, có những người chưa được đón Tết với gia đình.
Năm ngoái là đi.
Từ.
Mùng 1 Tết.
Tới tháng 4.
Và làm xong.
Xong rồi về bệnh viện làm thời gian.
Xong bắt đầu dịch bùng phát trở lại.
Từ tháng 7.
Tôi đi tới giờ này luôn.
Xong là anh em.
Trực Tết thì.
Ai cũng có quê.
Ai cũng ở nhà.
Muốn về lắm nhưng mà do tình hình dịch bệnh.
Mình làm ở đây xuyên suốt thời gian.
Mình phải chịu thôi.
Giai đoạn cam go nhất của đợt dịch thứ tư.
Tại tp hcm đã để lại nhiều mất mát.
Đau thương cho người dân.
Nhiều.
Bài học cho chính quyền.
Và ngành y tế.
Dịch Covid-19 vẫn còn âm ỉ.
Nhiều bệnh viện dã chiến vì thế.
Vẫn tiếp tục hoạt động.
Một số bệnh viện khác tạm ngưng hoặc sáp nhập.
Tuy nhiên vẫn trong tâm thế sẵn sàng.
Ứng phó nếu tình hình diễn biến phức tạp.
Dù vậy, họ vẫn cố gắng tạo ra.
Không khí Tết.
Tại nơi đang giành giật sự sống với tử thần.
Riêng ở bệnh viện dã chiến.
Thì nó có điểm nó khác với lại.
Các bệnh viện thường.
Ví dụ như các bạn.
Làm xong ca thì các bạn có thể.
Về nhà được.
Còn ở bệnh viện dã chiến thì không được về.
Mình là phải trước khi về là mình phải.
Phải kiểm tra hết, kiểm tra Covid.
Ở đây mình cũng định kỳ là 7 ngày.
Mình xét nghiệm một lần cho các bạn.
Thì kết quả âm tính thì các bạn mới về.
Để tránh lây nhiễm cho gia đình.
Thì nó có cái sự khác biệt đó.
Cho nên là suốt ngày.
Quanh quẩn ở trong cái chung cư này.
Đa phần là cũng.
Ngồi quây quần nói chuyện với nhau.
Tâm sự với nhau thôi chứ biết làm gì giờ.
Tạm biệt dã chiến số 3.
Trở về với gia đình.
Sau nhiều tháng ròng rã chống dịch.
Bác sĩ Diêu Hà Lam.
Trưởng khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện giã chiến số 3.
Lại quay về với guồng quay công việc.
Tại khoa cấp cứu bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Đối diện với sự sống và cái chết.
Suốt một thời gian dài.
Bác sĩ Lam thấu hiểu hơn ai hết.
Sự quý giá của sự sống.
Dù không còn ở bệnh viện dã chiến.
Ông vẫn 24 trên 24.
Trực tại khoa cấp cứu.
Với tâm thế sẵn sàng lên đường.
Khi tình hình dịch bệnh có chuyển biến xấu.
Hoạt động trực Tết như bình thường.
Vẫn trong tình trạng là trực dã chiến.
Sẵn sàng mà.
Khởi động lại bệnh dã chiến.
Nhưng mà khi mà.
Omicron mà nó gây phức tạp.
Nhưng mà tôi tin rằng cái dịch này.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang qua và sắp qua.
Khả năng là mở lại dã chiến.
Khởi động lại là gần như không có.
Gọi điện thoại về nhà.
Mà ở nhà khỏe hết.
Thì mình cũng nhẹ nhõm.
Mà gia đình gọi điện thoại hỏi thăm thì.
Mình vẫn khỏe thì gia đình cũng nhẹ nhõm.
Xin được trích một đoạn chia sẻ.
Của bác sĩ Diêu Hà Lam.
Thay cho cảm xúc của những chiến sĩ áo trắng.
Đã và đang ngày ngày đối mặt với hiểm nguy.
Để giành giật sự sống cho bệnh nhân.
Chỉ riêng cái 6 tháng.
Ở dưới dã chiến là dài dằng.
Vật là tập hợp.
Của một đống những ký ức.
Là chen chen, chút chút.
Những buồn vui.
Là mớ hỗn hỗn độn độn.
Của mồ hôi và nước mắt.
Tuy lệnh chỉ là tạm.
Mà ta tin sẽ là chào vĩnh.
chào giải chiến